Qua kiểm tra, nhóm thanh thiếu niên này không xuất trình được giấy phép lái xe.
Tổ công tác đã nhắc nhở và xử lý ngay tại chỗ.
Chúng tôi tiến hành tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Thì phát hiện một số thanh thiếu niên tụ tập có hành vi là đua xe, lạng lách và nẹt bô gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ mà xử lý những thanh thiếu niên này thì chúng tôi là kiên quyết xử lý nghiêm.
Rồi các vụ việc mà các nhóm thanh thiếu niên tàng trữ các loại vũ khí thô sơ để đi công cụ hỗ trợ để đánh nhau.
Như là ba chĩa, dao phóng lợn, mã tấu, đao kiếm, bom xăng các loại.
Thì là sẽ là tiềm ẩn nguy cơ phát sinh ra các tội phạm nguy hiểm giống như là cố ý gây thương tích và giết người.
Hoạt động của tổ công tác thì cũng góp phần một phần nào đó vào cái việc là hạn chế được cái việc là để xảy ra những cái vụ việc phức tạp.
Trong thời gian nghỉ Tết âm lịch, năm tổ công tác 911.
Đều tăng cường thời gian làm nhiệm vụ, bắt đầu từ đêm khuya cho đến rạng sáng.
Lực lượng 911 sẽ chốt chặn và tuần tra tại các vị trí vui chơi của người dân, khu chợ đêm.
Các điểm phức tạp về an ninh trật tự nhằm răn đe và phòng ngừa các loại tội phạm.
Sự có mặt kịp thời của 911 khiến người dân và du khách được yên tâm hơn khi tham gia các hoạt động du xuân.
Đó cũng chính là động lực để 911 tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ sau hơn 5 năm thành lập.
Nhiệm vụ bảo vệ cho người dân.
Đón một cái Tết là hạnh phúc thì lực lượng của chúng tôi cũng rất là nỗ lực hết mình.
Mặc dù là không được cùng bên gia đình thì cũng kính mong là người dân là đón cái năm mới an toàn, hạnh phúc.
Đó cũng là một cái năm mới mà rất hạnh phúc cho cái lực lượng làm nhiệm vụ của chúng tôi.
Qua một ngày mới, tổ tuần tra kết thúc, nhường lại vị trí cho tổ công tác tiếp theo.
Như thế, Đà Nẵng một đêm nữa lại được bình yên. Người dân được vui xuân đón Tết.

Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lãnh đạo và các lực lượng chức năng địa phương đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Để đảm bảo an ninh trật tự và sẵn sàng phối hợp cùng với các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an quận Sơn Trà, đồn biên phòng Sơn Trà, ban quản lý âu thuyền Thọ Quang dập lửa.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Hậu quả là hai tàu cá bị thiêu dụi phần cabin, chưa có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại cụ thể đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến sự cố tàu hàng Hoàng gia 46 va phải đá ngầm trôi vào bờ biển Sa Huỳnh.
Thuộc khu phố thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, khiến 8.000 lít dầu trên tàu đang có nguy cơ bị tràn.
Ủy ban nhân dân thị xã đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ban chỉ huy ứng phó sự cố tràn dầu tỉnh sớm quan tâm hỗ trợ, điều động lực lượng phương tiện để xử lý sự cố này.
Ủy ban nhân dân thị xã chỉ đạo công an quân sự phối hợp với đồn biên phòng Sa Huỳnh tổ chức tuần tra canh gác.
Nhằm bảo vệ tài sản, hàng hóa của tàu Hoàng Gia 46, không để kẻ gian lợi dụng trộm cắp phá hoại.
Hỏi thăm động viên, hỗ trợ về vật chất, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của các thuyền viên bị nạn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện ứng phó sự cố tràn dầu theo lệnh.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 10 phút ngày 26 tháng 1, tàu hàng này đang trong hành trình trên vùng biển Sa Huỳnh.
Đã va vào bãi đá ngầm dẫn đến thủng đáy, nước tràn vào tàu.
Tàu bị trôi giạt vào bờ thuộc tổ dân phố Thạnh Đức 1, phường Phổ Thạnh, cách bờ khoảng 150 mét.
Đến khoảng 14 h 50 phút cùng ngày, 11 lao động trên tàu được lực lượng chức năng và người dân hỗ trợ đưa vào bờ an toàn.
Hai thuyền viên cùng ở Thanh Hóa bị thương đã được đưa đến bệnh viện chăm sóc.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua, cháu Hoàng Quang Huy, 6 tuổi, trú tại thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La đứng trước tình trạng nguy kịch do thiếu máu để cấp cứu.
Nhận được thông tin từ bệnh viện, đoàn thanh niên công an tỉnh Sơn La đã thông báo và huy động đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu cứu người.
Được xác định có cùng nhóm máu, Trung úy Đặng Hữu Tuấn, cán bộ phòng hồ sơ công an tỉnh Sơn La.
Lập tức có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh để làm các thủ tục hiến máu cứu cháu Huy. Nhờ truyền máu kịp thời.
Bước đầu cháu Huy đã qua cơn nguy kịch, hành động nhân ái nhân văn sâu sắc của chiến sĩ công an trẻ đã thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Tình cảm của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đối với cộng đồng xã hội vì nhân dân phục vụ.